Tại Bắc Giang, trước tình trạng ô nhiễm môi trường nông thôn ở nhiều địa phương diễn ra trầm trọng, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Giang vừa tổ chức hội nghị bàn và đưa ra nhiều giải pháp cho vấn đề ô nhiễm môi trường nông thôn hiện nay.
Theo đó, tất cả các xã phải có quy hoạch và xây dựng bãi rác tập trung.
Ngân sách tỉnh và huyện sẽ hỗ trợ để bảo đảm xử lý cơ bản lượng rác thải phát sinh trong ngày, cũng như bảo đảm đời sống ổn định cho những người dân làm công tác xử lý rác thải.
Tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền, quán triệt sâu rộng chủ trương giữ gìn môi trường đến tất cả các cán bộ chủ chốt ở các cấp, ngành, địa phương và các tầng lớp nhân dân, gắn trách nhiệm của cấp ủy, chính quyền, các tổ chức đoàn thể với công tác bảo vệ môi trường, đưa nội dung bảo vệ môi trường vào hương ước của làng, không công nhận làng văn hóa, xã nông thôn mới nếu không bảo đảm vấn đề vệ sinh môi trường.